Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của chính phủ, chốt kiểm dịch tại các địa phương đã ưu tiên cho phương tiện có giấy nhận diện luồng xanh lưu thông nhanh chóng.
Tuy nhiên, trong quá trình kiểm tra của lực lượng chức năng thì đã phát hiện một số trường hợp lái xe vi phạm quy định không có giấy xét nghiệm y tế hoặc là giấy xét nghiệm hết hạn, thậm chí là chở người và các mặt hàng trái phép đi qua luồng xanh.
Thưa quý vị, để tạo điều kiện thuận lợi cho việc cung cấp nhu yếu phẩm, thực phẩm thiết yếu cho thành phố Hà Nội khi thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì các cơ quan ban ngành đã tạo điều kiện mở làn xe luồng xanh cho các phương tiện vận chuyển thực phẩm thiết yếu vào thủ đô.
Tuy nhiên, lợi dụng cái việc thuận lợi này, nhiều phương tiện đã vận chuyển người cũng như hàng hóa không cấp thiết, vi phạm.
Trước cái thực trạng này thì lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát.
Đã tăng cường kiểm tra kiểm soát các phương tiện khi đi qua chốt kiểm soát.
Trước đó, ngày 1 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện một tài xế xe tải chạy luồng xanh chở hàng thiết yếu lợi dụng để chở thuốc lá lậu.
Đối tượng khai nhận cố tình lợi dụng chủ trương xe luồng xanh để vượt qua các chốt kiểm dịch nhằm mục đích vận chuyển hàng lậu. Ngày 2.
trước đó ngày một tháng tám lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh đồng tháp đã phát hiện một tài xế xe tải chạy luồng xanh chở hàng thiết yếu lợi dụng để chở thuốc lá lậu